Tại Hà Nội, để ngăn chặn tình trạng buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng trong dịp cuối năm.
Các lực lượng chức năng thuộc Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả thành phố.
Đang đẩy mạnh điều tra, xử lý các ổ nhóm hay là đường dây buôn lậu lớn trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm triển khai công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường dịp Tết.
Cục Quản lý Thị trường đã tập trung chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Phát hiện và xử lý kịp thời, triệt đề đối với các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
mua bán hàng cấm, hàng hóa nhập lậu, không rõ nguồn gốc và các hành vi gian lận thương mại khác trên địa bàn.
Ngay từ đầu tháng 11 chúng tôi đã ban hành, đã tham mưu cho Ban chỉ đạo 389 thành phố xây dựng kế hoạch.
Để triển khai trong toàn lực lượng, trong toàn các ngành như thể là công an, như thể là quản lý thị trường, hải quan, thuế.
Nông nghiệp, y tế để tăng cường tập trung vào kiểm tra kiểm soát.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu, có thời gian là 2-3 tháng nữa thì các doanh nghiệp, các hộ kinh doanh.
Cũng đang tập trung các hàng hóa, nguồn hàng để mà cung cấp cho người dân tiêu thụ.
Cái dịp mà trước Tết Nguyên đán Tân Sửu thì chúng tôi đã nhận định này thì cũng đã chỉ đạo các ngành có liên quan.
Tham mưu cho ban chỉ đạo 39 thành phố để chỉ đạo các ngành có liên quan.
Cũng như các đội quản lý thị trường tập trung vào các vấn đề về nắm bắt địa bàn.
Trinh sát để thống kê.
Như thể lên danh mục toàn bộ các doanh nghiệp cũng như hộ kinh doanh.
Có dấu hiệu vi phạm để chúng ta tăng cường kiểm tra và xử lý kịp thời.
Qua công tác kiểm tra kiểm soát, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội liên tục phát hiện.
Và xử lý các vụ vận chuyển, buôn bán, kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, kém chất lượng.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý thị trường.
Vừa kiểm tra hơn 137.000 đơn vị thuốc tân dược nhập lậu qua đường hàng không.
Qua kiểm tra, cơ sở hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Không có giấy đủ điều kiện kinh doanh dược phẩm.
Toàn bộ hàng hóa là thuốc tân dược, thuốc điều trị thận, huyết áp, thuốc kháng sinh.
Thuốc điều trị dạ dày nhập lậu qua đường hàng không.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng để tiếp tục xác minh, làm rõ. Thực hiện cái kế hoạch 18 của Cục Quản lý thị trường Hà Nội, đấy là kế hoạch triển khai công tác trước.
Và sau Tết. Thì đối với cái kế hoạch như này thì chúng tôi có những cái chi tiết rất là cụ thể.
Từ phương án cho đến phương pháp cho đến những cái biện pháp cụ thể.
Trong năm nay nó có cái đặc thù liên quan đến dịch bệnh.
Liên quan đến những diễn biến của thị trường có những cái khác biệt, khác hẳn so với những cái thời gian trước.
Chúng tôi cũng có những phương án cụ thể, những cái công việc cụ thể.
Và giao cho những con người cụ thể, những bộ phận cụ thể để làm sao đạt được những cái tiêu chí đề ra.
Dự báo tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả từ nay tới cuối năm tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đang tiếp tục thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tăng cường hơn nữa công tác quản lý địa bàn, thống kê và nắm bắt thông tin về các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh.